Liên quan đến vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành, xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can, đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Hai bị can bị khởi tố và bắt tạm giam là Phạm Văn Anh sinh năm 1980 và Phạm Văn Thành sinh năm 1987, cùng trú tại huyện Sơn Hòa.
Theo thông tin tài liệu thu thập được, với mục đích lấn chiếm đất rừng tự nhiên do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa quản lý.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2021, Phạm Văn Anh và em ruột là Phạm Văn Thành đã thuê nhân công cắt hạ, đốt dọn nhiều cây rừng tự nhiên.
Trên diện tích hơn 20 m hai tại các khoảnh 6 và 8 tiểu khu 162 để trồng keo giống.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác định.
Riêng tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành đã có 8 diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá với tổng diện tích lên đến hơn 31.000 m2.